Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, dịch COVID-19 tại Hà Nội đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Với số ca mắc tăng cao từng ngày với nhiều ổ dịch mới.
Đáng chú ý, vào sáng ngày 2 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã có thông báo khẩn.
Tìm người từng đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội do liên quan đến ca COVID-19. Cụ thể.
Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán.
Hoặc là liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện đến số đường dây nóng trạm y tế xã Ninh Hiệp.
theo số điện thoại chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu
hoặc trung tâm y tế huyện gia lâm theo số điện thoại hai mươi bốn sáu nghìn hai trăm sáu mươi một sáu nghìn bốn trăm ba mươi năm
hoặc cdc hà nội theo số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Để được hướng dẫn và tư vấn.
Theo CDC Hà Nội, ca bệnh liên quan là NTHG, sinh năm 1996 ở xóm 4, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Đây là ca bệnh cộng đồng được ghi nhận vào ngày hôm qua, mùng 1.
Theo báo cáo của xã Ninh Hiệp, ngay sau khi xuất hiện trường hợp F trên địa bàn.
Xã Ninh Hiệp phối hợp với trung tâm y tế huyện truy vết thực hiện phong tỏa.
Cách ly đối với các trường hợp liên quan.
Huyện Gia Lâm yêu cầu xét nghiệm PCR cho tất cả các hộ kinh doanh trên địa bàn xã.
Khoảng 4.500 hộ, khẩn trương bóc tách f.
Các chợ, trung tâm thương mại, hộ kinh doanh tạm dừng hoạt động từ ngày 2 tháng mười một.
Để phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong ngày 1 tháng 11, Hà Nội ghi nhận thêm 57 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 18 ca cộng đồng.
Đáng chú ý, Hà Nội phát sinh ổ dịch mới tại Phú Vinh, Hoài Đức với 8 ca nhiễm.
Ca chỉ điểm ổ dịch này là phụ nữ 30 tuổi ở An Khánh, Hoài Đức.
Sốt tự mua thuốc điều trị từ ngày 28 tháng một.
2 ngày sau, chị đưa con vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Mẹ và con đều xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Theo thống kê từ Sở Y tế Hà Nội, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 4.459 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1.709 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.700.
Trước tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội đang diễn biến phức tạp.
Với sự xuất hiện của một số ổ dịch mới, tối ngày 1 tháng 11, Hà Nội công bố kế hoạch.
Thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, Hà Nội đưa ra các biện pháp chi tiết với các.
Hoạt động tập trung đông người như đám cưới, đám tang, hoạt động tôn giáo.
Đối với đám cưới, những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc có các.
Triệu chứng nghi mắc covid mười chín, người ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine.
Được khuyến cáo không tham dự. Người tổ chức phải ký cam kết tuân thủ các quy định và chịu.
Sự giám sát của chính quyền địa phương, thực hiện các hướng dẫn khác của Bộ Y tế, thành phố.
Người có mặt tuân thủ 5K, luôn giữ khoảng cách giữa các bàn, người giữa các bàn không tiếp xúc gần.
Gia đình không thực hiện chốt tại từng bản. Địa điểm tổ chức đảm bảo thông thoáng.
Tăng cường không khí, hạn chế sử dụng điều hòa, thời gian tổ chức được rút ngắn tối đa.
Đám tang không được tập trung quá 30 người cùng thời điểm và hạn chế các đoàn viếng.
Mỗi đoàn không quá 5 người. Thành phố yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự tuân thủ điều kiện, 100% người tham dự được tiêm đủ liều vaccine.
Đã khỏi covid mười 19 hoặc có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Các hoạt động không được tập trung quá 20 người, những người thuộc diện cách ly.
Theo dõi sức khỏe có triệu chứng nghi mắc covid mười chín không tham gia trực tiếp.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trừ cơ sở kinh doanh rượu bia bia hơi.
Quy định mới yêu cầu đóng cửa trước 21 giờ. Các hoạt động khác vẫn theo quy định trước đó.
Như được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách.
Chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà phải giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh, khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi covid mười chín.
Cơ sở thể dục thể thao, doanh nghiệp cung ứng dịch vụ phục vụ tập luyện thể dục thể thao trong nhà.
Tổ chức quét mã qr, thu thập thông tin người tham gia hoạt động, người đến sử dụng dịch vụ.
Thông qua mã qr hoặc khai báo y tế trực tiếp hoặc trực tuyến hàng ngày.
Thành phố tiếp tục dừng hoạt động của vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cắt tóc, gội đầu, làm đẹp tuân thủ quy định về phòng chống dịch.
Chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Ngày 1 tháng 11, toàn thành phố Hà Nội chuyển từ cấp độ 1 màu xanh, tức bình thường mới.
theo đánh giá ngày mười chín mười
Lên cấp độ 2 màu vàng nguy cơ trung bình.
Thành phố sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch so với thời điểm áp dụng theo cấp độ 1.
Cụ thể, trong chiều mùng 1 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch từ tự do hoạt động các dịch vụ.
Theo cấp độ 1 vùng xanh sang hạn chế hoạt động, hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch.
Xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ, ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Các hoạt động dưới 30 người, Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp, cần tuân thủ các quy định của Bộ Y tế về phòng dịch.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Về tổ chức lễ cưới, thành phố Hà Nội yêu cầu số người dự lễ cưới không tập trung quá 30 người.
Và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Về hoạt động tang lễ với người tử vong không do nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19.
Thành phố Hà Nội yêu cầu không tập trung quá 30 người một thời điểm.
Hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc nghi ngờ mắc COVID-19 không tham dự tang lễ.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang và phải ký cam kết với chính quyền địa phương.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ, tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với các hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, yêu cầu giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đồng thời phải đảm bảo các điều kiện phòng dịch tại nơi tập luyện.
Tuân thủ các quy định phòng dịch từ Bộ Y tế.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, tuân thủ các quy định 5K từ Bộ Y tế.
Với các nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, cụ thể như nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu làm đẹp, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19. Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo không tập trung quá 20 người.
Đồng thời 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đồng thời phải có xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch, các cơ sở lưu trú đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hoạt động không quá 50% công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid 19.
Với điểm tham quan du lịch, thành phố Hà Nội yêu cầu mỗi đoàn không quá 10 người.
Cán bộ nhân viên phục vụ được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đối với bảo tàng, triển lãm, thư viện, mỗi đoàn không quá 10 người, các cơ sở khác tạm dừng hoạt động.
Về việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau.
Không yêu cầu người đến và về thành phố Hà Nội phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đồng thời, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Cùng với đó, 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2, 245 xã, phường đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn.
Có hai xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng.
hai trăm bốn mươi năm xã phường đạt cấp độ hai
Và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố có 4.402 ca COVID-19.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính.
Và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép hầu hết.
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh dịch vụ được mở lại bình thường.
Trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh một số khối ở các huyện.
Thị xã được đi học trở lại nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về tăng tại nhiều tỉnh thành.
Và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh.
Tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội trong những ngày qua đang có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khi thành phố đã cho mở lại nhiều hoạt động trên địa bàn.
Để bảo vệ thành quả đã đạt được, cũng như cùng cả nước hướng tới trạng thái bình thường mới.
Mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức, bảo vệ sức khỏe bản thân để cùng chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.